Chính phủ Israel và phong trào Hamas hôm qua 21 tháng 11 đã nhất trí tạm dừng giao tranh trong vòng 4 ngày để hai bên trao đổi con tin.
Theo đó, thì Hamas sẽ thả 50 con tin bị giam giữ ở Gaza, đổi lại 150 người Palestine trong các nhà tù của Israel được tự do.
Ngay sau khi thỏa thuận được công bố thì cộng đồng thế giới đã bày tỏ hoan nghênh khi thỏa thuận ngừng bắn Israel Hamas sẽ giúp một số con tin được tự do và hàng viện trợ nhân đạo tới Gaza.
Trong phát biểu tối ngày 21 tháng 11 theo giờ địa phương, Tổng thống Biden đánh giá cao việc Israel nhất trí tạm dừng giao tranh trong 4 ngày tại dải Gaza để tạo điều kiện cho hoạt động viện trợ nhân đạo.
Bên cạnh đó, ông cảm thấy vui mừng khi thỏa thuận này được thực hiện đầy đủ sẽ giúp các con tin được đoàn tụ với gia đình.
Trong khi đó, ngày 22 tháng 11, Bộ Ngoại giao Nga, Bộ Ngoại giao Trung Quốc, Chủ tịch Ủy ban châu Âu cũng tuyên bố hoan nghênh thỏa thuận trao đổi tù nhân.
Con tin giữa Israel và Hamas, cũng như việc ngừng bắn để xúc tiến.
Các hoạt động nhân đạo tại dải Gaza, đồng thời hy vọng bước đi này góp phần xoa dịu cuộc khủng hoảng nhân đạo tại vùng lãnh thổ này.
Tổng thống chính quyền Palestine Mahmoud Abbas hoan nghênh thỏa thuận ngừng bắn, đồng thời kêu gọi các giải pháp lớn hơn cho cuộc xung đột kéo dài giữa Israel và người Palestine.
Thỏa thuận ngừng bắn tạm thời giữa Israel và Hamas được xem là bước đột phá lớn đầu tiên trong các nỗ lực ngoại giao nhằm chấm dứt xung đột tại dải Gaza.
Theo các điều khoản của thỏa thuận, việc ngừng bắn kéo dài trong 4 ngày và có thể được gia hạn trong thời gian ngừng bắn.
Phía Hamas sẽ trả tự do cho 50 con tin mà lực lượng này giam giữ, bắt đầu từ ngày 23 tháng 11.